Kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, đêm qua và sáng sớm nay.
Khu vực Bắc Bộ và thủ đô Hà Nội có mưa vừa mưa to và rông.
Cục bộ có mưa rất to.
Lượng mưa tính từ 19 h ngày 27 đến 3 h ngày 28 có nơi trên 100 mm.
Như Khánh Hòa 2 107,8 mm, Bằng Luân 167,6 mm.
Kim Quan 119,6 mm, Xuân Hòa 118,2 mm và Kim Anh 103,6 mm.
Sau mưa lũ vào lúc 0 giờ 30 phút sáng nay.
Một bé gái 16 tuổi khi đi qua cầu tràn thuộc thôn Lương Cải.
Xã Công Đa, huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang.
Không may tử vong do bị nước lũ cuốn trôi.
Thi thể được tìm thấy vào lúc 7 giờ sáng cùng ngày.
Mưa lớn có khả năng gây lũ quét, lũ ống trên các sông suối nhỏ.
Sạt lở đất đá ở các sườn đồi núi và các ta luy dương có độ dốc lớn.
Quý vị nên hạn chế ra khỏi nhà, tìm nơi tránh trú an toàn khi xảy ra mưa lũ.
Từ ngày mai mưa ở Bắc Bộ sẽ giảm.
Chỉ còn dài rác chủ yếu tại các tỉnh Tây Bắc Bộ vào đêm và sáng.
Ngày trời chuyển nắng, nền nhiệt có xu hướng tăng trở lại.
Ban trưa ở mức là 31 ba mươi bốn độ, có nơi cao hơn.
Tại các tỉnh Trung Bộ, trong 24 giờ tới, mưa giảm tại Thanh Hóa.
Còn từ Nghệ An đến Quảng Ngãi, cục bộ có mưa vừa mưa to.
Nhiệt độ chung trên cả khu vực Trung Bộ vào lúc trưa chiều là từ 31 đến 34 độ.
Tây Nguyên và Nam Bộ tiếp tục có mưa rào và rải rác.
Có rông chủ yếu xảy ra vào chiều tối.
Trong cơn rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh.
Nhiệt độ ban trưa từ 28 đến 31 độ tại Tây Nguyên.
Còn Nam Bộ là từ 31 đến 33 độ.
Khu vực Biển Đông, bao gồm quần đảo Hoàng Sa và quần đảo Trường Sa.
Trong 24 giờ tới có mưa rào và rông rải rác.
Khu vực Bắc Biển Đông có gió nhẹ.
Khu vực giữa và Nam Biển Đông có gió Tây Nam cấp 5, cấp 6.
Nhiệt độ hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa không quá 33 độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, có mưa vừa mưa to và rông.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
nhiệt độ ngày đêm giao động trong khoảng từ hai mươi bốn ba mươi hai độ